Phát biểu tại cuộc họp báo sau cuộc gặp Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken ở Tel Aviv.
Thủ tướng Benjamin Netanyahu ngày hôm qua tuyên bố Israel sẽ không chấp thuận thỏa thuận ngừng bắn.
Tạm thời trong cuộc xung đột với Hamas nếu đối phương không trả tự do cho các con tin bị đưa từ Israel đến Gaza.
Ông Netanyahu cũng cho biết chính quyền Israel sẽ không cho phép bất kỳ nhiên liệu hoặc nguồn tài trợ nào đến Gaza.
Vùng đất bị Israel phong tỏa trong hơn một thập kỷ qua.
Cũng tại cuộc họp báo, Ngoại trưởng Mỹ nhấn mạnh cần tiến hành nhiều bước quan trọng.
Trong đó trước hết phải ngăn xung đột leo thang và lan sang các khu vực khác.
Ông Blinken cũng hối thúc phía Israel bảo vệ dân thường Palestine và tăng lượng hàng viện trợ nhân đạo đến Gaza.
Trước đó cùng ngày, ông Blinken đã gặp Thủ tướng Israel Netanyahu và nội các nước này tại Tel Aviv.
Đây là chuyến thăm thứ tư của ông Blinken đến Israel kể từ khi xung đột giữa nước này và lực lượng Hamas nổ ra.